Chiều ngày 19 tháng 2, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự hội nghị tổng kết công tác cải cách hành chính Thành phố Hồ Chí Minh năm 2018, triển khai kế hoạch năm 2019, tổng kết đợt thi đua sáng kiến cải cách hành chính và phát động đăng ký thi đua cải cách hành chính năm 2019.
Một trong những điểm nhấn về cải cách hành chính tại Thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua là triển khai mô hình thư xin lỗi. Đây là hình thức văn minh, giải pháp quyết liệt để thúc đẩy cải cách hành chính.
Cơ quan chức năng phải gửi thư xin lỗi và giải thích lý do trễ hạn và cam kết cụ thể thời gian hoàn thành. Người dân sẵn sàng thông cảm, chia sẻ nếu cơ quan chức năng minh bạch thông tin, có lý do chính đáng.
Cái thư xin lỗi đó là một cái hình thức để nâng cao cái chất lượng phục vụ nhân dân của chính quyền.
Qua cái thư xin lỗi thì một mặt là lãnh đạo của chính quyền là nhận thức được những cái việc mình làm chưa tốt đối với việc phục vụ nhân dân.
Thứ hai là cũng đánh giá được một phần nào cái năng lực của cán bộ công chức khi tiếp xúc với người dân và giải quyết các cái nhu cầu chính đáng của người dân.
Trong năm 2018, các cơ quan đơn vị đẩy mạnh thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông, tạo sự chuyển biến tích cực, hiệu quả trong công tác giải quyết thủ tục hành chính cho cá nhân, tổ chức theo hướng công khai, minh bạch, thuận lợi.
Thành phố tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cấp, các ngành đẩy mạnh công tác công khai, minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính, trọng tâm là các lĩnh vực đầu tư, xây dựng, quy hoạch, đất đai để rút ngắn thời gian giải quyết, tiết kiệm chi phí.
Thành phố ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của cơ quan hành chính cũng như phục vụ người dân và doanh nghiệp, xây dựng và triển khai chính quyền điện tử và triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, năm 2019, thành phố xác định là năm đột phá về cải cách hành chính, do đó cải cách hành chính phải làm triệt để, đồng bộ, tăng tốc.
Cụ thể, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố vào cuộc cải cách hành chính, thi đua và có chỉ tiêu một số thủ tục giải quyết có thời hạn.
Đồng thời, 100% sở ngành, quận, huyện, phường, xã, thị trấn triển khai việc đánh giá sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp.
Quận huyện, phường, xã triển khai hệ thống tiếp nhận ý kiến người dân trực tuyến thông qua điện thoại thông minh để xử lý những tồn tại, hạn chế.
Cùng với đó, thực hiện việc kết nối quận huyện, phường xã để giao ban trực tuyến, thực hiện kết nối camera ở các điểm nhạy cảm của quận, huyện, phường xã để giám sát.
Mặt khác, nâng tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 toàn thành phố từ 21% lên 30 đến 40%, mở rộng dịch vụ cho người dân qua mạng.
Cải cách hành chính phải làm triệt để, đồng bộ và tăng tốc.
Phải làm triệt để hơn, đồng bộ hơn và tăng tốc.
Là các quận huyện sở ngành vào cuộc rồi.
Năm nay Văn phòng Ủy ban cũng vào cuộc cải cách hành chính thi đua và có cái chỉ tiêu là một số thủ tục giải quyết có thời hạn.
Việc đánh giá hài lòng là 100% quận huyện phường xã sở ngành triển khai cái này.
Là 100% quận huyện triển khai hệ thống tiếp nhận ý kiến người dân, nâng cái tỷ lệ dịch vụ công mức 3, mức 4 toàn thành phố từ.
21% hướng tới là 30.
Thì tôi thấy là 5 nội dung đó đều đang làm cả nhưng phải làm quyết liệt hơn.
Tại buổi lễ, thủ trưởng 29 sở ban ngành và Chủ tịch Ủy ban nhân dân 24 quận huyện.
Ký cam kết quyết tâm thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ cải cách hành chính năm 2019.
Dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố tặng bằng khen cho 37 đơn vị đạt thành tích trong thực hiện công tác cải cách hành chính năm 2019.